Thưa quý vị, sáng ngày hôm nay thì trận mưa lớn trong nhiều giờ đồng hồ đã khiến hàng loạt tuyến phố tại Hà Nội ngập sâu từ 30 đến 50 cm, nhiều xe máy ô tô chết máy giữa đường.
Tại một số điểm như phố Trần Cung, Hoàng Quốc Việt, Phan Văn Trường, Nguyễn Xiển, Triều Khúc, khu vực trung cư Eco Home 123 và bệnh viện E có hiện tượng ngập úng và đọng nước.
Ngoài ra tại đại lộ Thăng Long cũng có hiện tượng ngập úng khu vực cầu Chu số 3, số 5 thuộc địa bàn huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội, dẫn tới phương tiện di chuyển khó khăn.
Do mưa lớn vào ngày nghỉ, lượng phương tiện lưu thông trên địa bàn thành phố ít hơn ngày thường nên đã hạn chế ùn tắc giao thông.
Sau khi mưa ngớt khoảng 20 đến 40 phút, nước tại các điểm ngập úng trên đường phố Hà Nội cơ bản rút hết nước, phương tiện đi lại thuận lợi hơn.
Do mưa lớn vẫn đang tiếp tục diễn ra nên công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội đã huy động nhân viên cùng các thiết bị máy móc ứng trực ở các khu vực có nguy cơ ngập úng cao để kịp thời vớt rác thải, hạn chế úng ngập.
Đặt biển cảnh báo hướng dẫn giao thông giúp người dân đi lại an toàn. Các khu vực cống đều tiết, trạm bơm trong hệ thống đã sẵn sàng hoạt động để bơm hút tiêu nước, hạ mực nước các sông.